Mọc thành đám ở triền núi cao, cây trà rừng hay còn gọi là trà mã dọ được một người dân đem về trồng trong vườn nhà để hái đọt, chế biến thành trà uống.
Đã 43 năm kể từ khi miền Nam hoàn toàn giải phóng, đất nước thống nhất, cũng là từng ấy thời gian trà Mã Dọ đứng vững trên vùng đất khô cằn và cho thu hoạch đều đặn, đem lại nguồn lợi khá cao cho người dân, nhưng chẳng mấy ai biết đến.
Đã 43 năm kể từ khi ông Nhi nhổ 10 cây trà mã dọ con đầu tiên trên núi Hòn Nhọn thuộc xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên về trồng, nay vườn trà của ông Nhi đã phát triển lên hơn 100 gốc, cho thu hoạch chính vụ hàng năm từ tháng Giêng đến tháng 8 âm lịch.